Và để tăng khả năng tiếp nhận điều trị bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Bệnh viện hồi sức Covid-19 đã nâng quy mô lên 700 giường và chuẩn bị đạt 1.000 giường.
Tuy nhiên thì hiện tại nguồn nhân lực từ nhân viên y tế đến lao công dọn rác đang thiếu trầm trọng.
Và cần bổ sung gấp trong thời gian tới.
Từ khi đưa vào hoạt động cho đến nay, Bệnh viện Hồi sức Covid 19 đã thu dung và điều trị.
Cho hơn 1.000 bệnh nhân nặng và nguy kịch.
Trong đó có hàng trăm người khỏi bệnh hoặc chuyển độ nhẹ xuống các tầng thấp hơn để theo dõi điều trị.
Theo dự kiến ban đầu, công suất của bệnh viện hồi sức Covid 19 là 1.000 giường.
Hiện bệnh viện đang điều trị cho gần 600 bệnh nhân với 129 trường hợp thở máy.
Một trường hợp lọc máu liên tục và 4 bệnh nhân chạy ecmo.
Dự kiến trong hôm nay 12 tháng 8, bệnh viện sẽ triển khai quy mô 700 giường.
Tuy nhiên hiện nay nguồn nhân lực của bệnh viện đang thiếu trầm trọng từ bác sĩ, điều dưỡng, lao công.
Trước tình hình đó, bệnh viện đã chủ động liên hệ với các trường có đào tạo nguồn nhân lực y tế để huy động sự hỗ trợ.
Đồng thời, Sở Y tế cũng sẽ huy động đội ngũ tình nguyện viên đáp ứng nhu cầu nguồn nhân lực cho bệnh viện hồi sức COVID-19.